Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tiêu hủy hơn 2 tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ. Vào ngày 31 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa kiểm tra kho hàng đông lạnh tại số 5.
58/89/17 Lương Định Của, phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, phát hiện hơn 2 tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 70 triệu đồng.
Đối với ông Trần Minh Toàn, chú tại thị xã Ninh Hòa, là chủ kho hàng đông lạnh.
Toàn bộ số thực phẩm trên đều được cơ quan công an tiêu hủy tại bãi chôn lấp Lương Hòa, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Gần 1.500 tấn sản phẩm đông lạnh vừa được đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 17 kiểm tra phát hiện tại ngõ Đê Quai, phường Tứ Liên, quận Tây Hồ.
Toàn bộ số hàng đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kê và trứng gà non, nầm lợn. Chủ kho hàng là Nguyễn Như Mai, sinh năm 1969 khai nhận.
Tất cả các sản phẩm này đều được nhập khẩu từ nước ngoài.
Theo đường tiểu ngạch và không có hóa đơn chứng tử.
Hàng hóa ở đây tại thời điểm là chủ kinh doanh chưa xuất trình được các hóa đơn chứng từ liên quan đến nguồn gốc hàng hóa.
Và đây là những mặt hàng thực phẩm liên quan đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thứ hai là các hàng hóa thì theo cảm quan ban đầu thì nó không đảm bảo các chất lượng về bảo quản.
Cũng giống như các cái tính an toàn về thực phẩm.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng phát hiện số lượng lớn lườn vịt hun khói có nhãn mác từ Trung Quốc.
Thậm chí có cả những nhãn mác nhập từ Nga.
Địa điểm này còn rất nhiều máy móc thiết bị để thái sản phẩm thịt và đóng gói hàng hóa. Thủ đoạn của các đối tượng là như là thường lợi dụng như là cái thời điểm đang dịch này, như là ngăn cấm nhưng mà các
Thực phẩm ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người tiêu dùng.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng vẫn kinh doanh trên sức khỏe của người khác.
Hiện toàn bộ số hàng đã được lực lượng chức năng thu giữ, chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Và chiều qua tại một bãi xe trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê đã kiểm tra phát hiện một lượng lớn bình khí gây cười.
Được cất giấu trong một thùng xe cũ.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phát hiện ở nơi ở.
Của Trần Hiếu Thọ, 26 tuổi, tại địa chỉ số 38 Phạm Nhữ Tăng.
Hai bình khí gây cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đấu tranh nhanh, Thọ khai nhận lấy số bình khí trên tại một bãi xe ở gần đó.
Tiến hành kiểm tra và khám xét bãi xe tại số 29 Tôn Đức Thắng.
Thuộc địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Công an quận Thanh Khê đã phát hiện bên trong một thùng xe tải cũ.
Có chứa 62 bình khí gây cười đủ các kích cỡ.
Đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đó, gần 680.000 chiếc khẩu trang nhập lậu từ Trung Quốc.
Vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn thu giữ.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực Nậm Tốc, xóm Bản Sao, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Các lực lượng phát hiện xe ô tô tải đang lưu thông khu vực biên giới.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Lái xe là Mã Văn Cảnh sinh năm 1996.
trú tại xóm Bằng Ca, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Đang chở nhiều bao tải màu xanh bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Sau đó tổ công tác tiếp tục phát hiện tạm giữ một xe ô tô tải khác.
Do Mã Văn Sáng trú tại xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Cũng chở nhiều bao tải màu xanh bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, hai đối tượng khai nhận được Triệu Văn Đại.
Trú tại xóm Nà Vị, xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Thuê vận chuyển 543.000 khẩu trang trên từ xóm Bản Sao về xóm Bằng Ca, xã Lý Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã triệu tập Triệu Văn Đại về đồn làm việc.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số khẩu trang trên cho một người phụ nữ Trung Quốc.
Sau đó đối tượng đã vận chuyển thêm 135 chiếc khẩu trang giao nộp cho đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Tổng số tăng vật thu giữ là 678.000 chiếc khẩu trang nhập lậu từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Nghệ An là tỉnh có mật độ giao thông khá dày đặc và đa dạng cả về đường bộ, đường sắt và hàng không.
Vì vậy mà công tác kiểm soát phòng tránh dịch trong vận tải hành khách đặt ra không ít thách thức.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Mỗi ngày, tại Nghệ An có khoảng 500 phương tiện với hàng nghìn lượt hành khách đi và đến.
Với lượng khách đông như vậy nên công tác kiểm soát phòng tránh dịch khá khó khăn và phức tạp.
Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Và các đơn vị liên quan triển khai phối hợp nhiều biện pháp để kiểm soát.
Nước sát khuẩn được đặt ở các vị trí thuận lợi nhất.
Việc đo thân nhiệt của hành khách cũng được triển khai với mục đích là không bỏ sót bất kỳ một trường hợp nào.
Tại khu vực nhà ga, khi hành khách làm thủ tục mua vé đều phải khai báo y tế.
Nhằm giãn cách đảm bảo an toàn cho công dân.
Cái thứ ba là thực hiện cái nhiệm vụ của Ủy ban nhân dân tỉnh giao.
Sở đã điều động phương tiện để vận chuyển công dân về các khu vực cách ly.
Và vận chuyển công dân từ khu vực cách ly về các địa phương.
Sau khi đã đảm bảo xong cái thời gian cách ly.
Để vừa phòng dịch hiệu quả vừa khai thác tối đa khả năng kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp vận tải đã tăng cường phòng dịch ngay trên khoang phương tiện.
Các nhà xe đã trang bị khẩu trang, nước sát khuẩn, dụng cụ đo thân nhiệt cho nhân viên.
Đồng thời bắt buộc mọi người phải đeo khẩu trang khi lên xe.
Nếu trường hợp nào có biểu hiện của bệnh thì kịp thời phối hợp với nhân viên y tế địa phương để xử lý.
Còn với những người dân, ý thức phòng dịch đã được nâng cao.
Mọi người thường xuyên đeo khẩu trang, hạn chế di chuyển và tụ tập đông người.
Do cái tình hình dịch nó diễn ra nó có tương đối phức tạp, thực hiện tiếp cái chỉ thị 16 và chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ thì tôi ra trả hoãn lại vé để đảm bảo được cái thứ nhất là cái phòng dịch cho bản thân mình.
Cũng như là gia đình và cộng đồng xã hội.
Tính đến thời điểm hiện nay, tại Nghệ An chưa phát hiện ca nhiễm bệnh nào liên quan tới COVID-19.
Tuy nhiên không vì thế mà chính quyền và người dân lơ là trong công tác phòng dịch.
Tỉnh đã nâng cao mức khuyến cáo người dân nên thận trọng.
Đặc biệt là quá trình di chuyển từ địa phương.
Này sang địa phương khác. Tại tỉnh Bình Định, giá kén tằm ở huyện miền núi An Lão đã bất ngờ lao dốc.
Chỉ còn trung bình khoảng 70 đến 80 nghìn đồng một cân.
Cách đây vài tháng, giá kén vẫn đạt 120 đến 130 nghìn đồng một cân.
Tuy nhiên chỉ chừng non tháng nay, giá kén tằm giảm đột ngột.
Đến giữa tháng 8 thì chỉ còn chừng 80.000 đồng một cân, có lúc còn giảm sâu hơn.
Điều này khiến người trồng dâu nuôi tằm, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số lo lắng.
Bởi những năm gần đây, nhiều người đã chuyển đổi diện tích.
Trồng lúa kém hiệu quả sang trồng dâu để nuôi tằm.
Giá kén tằm lao dốc là do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Các nhà máy giảm, thậm chí là ngừng sản xuất.
Với giá kén như hiện nay, người trồng dâu nuôi tằm lỗ nặng.
Để giảm bớt lỗ, nhiều hộ đã bán nhộng để ngâm rượu hoặc làm thực phẩm.
Toàn huyện An Lão trồng khoảng 43 ha dâu tằm nuôi, đạt sản lượng khoảng 12 tấn kén mỗi năm.
Trong khi đó, giá gạo trắng Việt Nam đang ở mức cao nhất trong năm nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn giá cả thị trường.
Giá gạo trắng Việt Nam loại 5% tấm đã vượt qua Thái Lan vào đầu tháng 8.
Và đang ở mức cao nhất trong năm nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới.
Hiện đang được giao dịch ở mức 488 đến 492 đô la Mỹ một tấn với gạo 5%.
463 đến 467 đô la Mỹ một tấn với gạo 25% tấm.
So với giá gạo trắng cùng loại của các nước xuất khẩu lớn trong top 5.
Giá gạo trắng Việt Nam hiện đang cao nhất.
Ngày hôm nay.
Giá lợn hơi tại miền Bắc và miền Trung không biến đổi, trong khi miền Nam giảm nhẹ so với hôm qua.
Cụ thể, tại miền Bắc, giao động trong khoảng từ 82 đến 86.000 đồng một cân.
Tại miền Trung Tây Nguyên, giá đang giao động trong khoảng từ 79 đến 87.000 đồng một cân.
Tại miền Nam, giao động trong khoảng từ 80 đến 87 nghìn đồng một cân.
Trong đó, duy nhất tỉnh Bạc Liêu giá lợn hơi giảm 2.000 đồng một cân xuống mức 82.000 đồng một cân.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với bão số 4 kết hợp.
Vùng xoáy thấp phát triển mạnh nên trong những ngày vừa qua.
Nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có mưa to đến rất to.
Hơn 550 ngôi nhà trên địa bàn thành phố Yên Bái và các huyện Văn Yên, Trấn Yên đã bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Ước tính thiệt hại tại địa phương này lên đến 12 tỷ đồng.
Hiện tại lực lượng công an đang khẩn trương giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Và phản ánh này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.